Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương vừa có báo cáo về tình hình giá thịt lợn và các giải pháp đảm bảo nguồn cung thịt lợn dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý.
Theo đó, giá thịt nhập khẩu đang có xu hướng tăng nhanh trong bối cảnh giá lợn trong nước bắt đầu có dấu hiệu giảm nhẹ.
Giá nhập khẩu bình quân mặt hàng thịt lợn trong 11 tháng của năm 2019 là 1.117 đô la Mỹ một tấn, tương đương khoảng 25.950 đến 26.000 đồng một kg.
Thịt lợn nhập khẩu khi đưa ra thị trường phải chịu nhiều mức thuế như thuế nhập khẩu, thuế giá trị gia tăng 5%, chi phí thủ tục nhập khẩu, bảo quản kho lạnh, tương đương khoảng 33 đến 35 nghìn đồng một kg.
Thịt lợn nhập khẩu về Việt Nam hiện chủ yếu là thịt cắt miếng, chân giò, móng giò, xương từ các nước có ngành chăn nuôi phát triển như Ba Lan, Đức, Pháp, Hoa Kỳ, Hà Lan.
Trong những ngày đầu năm 2020, giá lợn hơi đang có xu hướng tiếp tục giảm nhẹ từ 1 đến 2.000 đồng một kg tại các tỉnh phía Bắc.
giao động từ 90 đến 95 nghìn đồng một kg.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, sản lượng thịt lợn năm 2019 giảm khoảng 200 đến 380 nghìn tấn, tương đương từ 7 đến 10% so với năm ngoái, do diễn biến phức tạp của tình hình bệnh dịch tả lợn châu Phi.